Đặc biệt là tình trạng đánh bạc bằng hình thức số lô, số đề.
Trong thời gian qua, các đối tượng tuy không hoạt động rầm rộ, công khai.
Nhưng tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp và có nguy cơ gia tăng.
Hoạt động của các hình thức đánh bạc này diễn ra rất tinh vi, phức tạp, có tổ chức.
Được ngụy trang dưới nhiều hình thức và sử dụng công nghệ cao để hoạt động.
Ghi số không cần vé, sử dụng điện thoại thông minh, nhắn tin điện thoại, mạng xã hội.
Ngụy trang dưới nhiều hình thức để nhằm che giấu.
Hành vi liên kết với nhau để hoạt động liên huyện liên tỉnh.
Và sử dụng việc thanh toán bằng điện tử.
Qua dùng như là điện thoại thông minh, các cái mạng xã hội như Viber, Zalo, Facebook để liên lạc.
Ngày 27 tháng 11 năm 2022, Công an thành phố Đồng Hới đã đồng loạt triệu tập đấu tranh.
Với 98 đối tượng nghi vấn đánh bạc bằng hình thức số lô số đề trên toàn địa bàn thành phố Đồng Hới.
Bước đầu đã xác định có hơn 60 đối tượng có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề, bao gồm các thư ký đề, cái đề và các đối tượng đánh bạc.
Qua các tài liệu đã xác định với số tiền giao dịch trong ngày của các đối tượng đánh bạc là khoảng 212 triệu đồng.
Trong đó phát hiện 25 đối tượng phạm tội đánh bạc, tang vật thu giữ gồm 18 điện thoại, một máy tính bảng.
Tờ phơi đề, 8 bảng đề và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Ngoài ra, qua làm rõ, Công an thành phố Đồng Hới đang tập trung xác minh, lập hồ sơ xử lý.
Đối với hơn 30 đối tượng có dấu hiệu vi phạm hành chính về hành vi đánh bạc.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh, triệt phá hành vi vi phạm pháp luật về đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Thì ngoài việc vai trò của cơ quan chức năng thì việc vào cuộc của các cơ quan đoàn thể, ban ngành, chính quyền địa phương các cấp.
Việc tuyên truyền, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hậu quả tác hại của việc là đánh bạc số bằng hình thức số lô số đề.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá, đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng.

Ngoài sổ sách, tài liệu và tiền mặt, điện thoại, máy tính có liên quan đến hành vi phạm tội.
Còn có hai khẩu súng săn và 200 viên đạn trì.
Các đối tượng đều sử dụng điện thoại có cài đặt ứng dụng Zalo, Telegram để giao dịch, trao đổi.
Cầm đầu đường dây đánh bạc cá độ này là Trương Hoàng Việt.
Sinh năm 1986, trú tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ tháng 5 năm 2022 đến khi bị bắt,
Số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô, số đề khoảng 45 tỷ đồng.
Số tiền giao dịch cá độ bóng đá hơn 10 tỷ đồng.
Công việc của em nó cũng vất vả cho nên là bạn em nó bảo là làm cái này thì nó sẽ đỡ vất vả chân tay đi thì em làm.
đi vào đây thì em mới nhận ra là cái việc này là một công việc rất là vất vả
Cái việc của em làm là sai pháp luật, vi phạm pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định còn điều tra, xác định được Trương Hoàng Việt còn cho nhiều người vay tiền.
Với lãi suất từ 3.000 đồng đến 20.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương lãi suất từ 108% đến 720% trên một năm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ Trương Hoàng Việt cùng 4 đối tượng để điều tra.
Làm rõ hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Mua bán số lô, số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Chúng tôi đã kết hợp các cái biện pháp nghiệp vụ để nắm bắt rõ các hoạt động của các đối tượng.
Khi đã nắm bắt các đối tượng rồi thì chúng tôi sẽ kết hợp với lực lượng nghiệp vụ của ngành.
Để có những biện pháp kỹ thuật để quản lý, theo dõi, giám sát các đối tượng.
Trên hoạt động trên không gian mạng.
Đối tượng đã kết hợp với đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi là các đối tượng trong khu vực về để tổ chức cá độ bóng đá.
Thời gian mấy tháng chúng tôi đã trinh sát.
Do nhiều tổ trinh sát từ các tỉnh ngoài.
Rồi là trong địa bàn các đối tượng liên quan ở trong tỉnh.
Thì chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và đã triệt phá thành công.
Theo cơ quan công an, bên cạnh những hình thức cờ bạc truyền thống.
nổi lên trong năm hai nghìn hai mươi hai
Còn có tội phạm cờ bạc với hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Hàng loạt các đường dây tội phạm cờ bạc.
Có quy mô lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Đã bị lực lượng công an triệt phá.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an,
từ đầu mùa world cup hai nghìn hai mươi
2022, Công an toàn quốc đã triệt phá hơn 60 vụ tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bắt giữ hơn 150 đối tượng.
Với số tiền giao dịch hàng chục nghìn tỷ đồng.
Theo thực hiện ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cục hình sự cũng như là chức năng của phòng.
những tỉnh khủng đá

Cứu triển khai thực hiện.
Từ công tác nghiệp vụ cơ bản.
Cho đến công tác đấu tranh.
Đặc biệt là nâng cao.
Về trách nhiệm của.
Những người đứng đầu.
Và của cán bộ chiến sĩ.
Phụ trách địa bàn.
Đến thời điểm hiện tại đã giảm.
Hơn 12% so với năm 2021.
Theo cơ quan công an.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động.
Của tội phạm cờ bạc ngày càng tinh vi.
Xảo quyệt, địa điểm để tổ chức thường xuyên thay đổi.
Các đối tượng cờ bạc.
Còn lợi dụng sự phát triển của công nghệ.
Các mạng xã hội để tổ chức đánh bạc.
Một số con bạc chuyên nghiệp.
Liên kết với các đối tượng.
Ở các tỉnh khác lợi dụng địa bàn.
Có địa hình phức tạp như đồi núi, rừng sâu.
Trên sông để tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng.
Tại các tụ điểm đánh bạc.
Chúng cho người bảo vệ cảnh gác nghiêm ngặt.
Bố trí lắp camera theo dõi, bộ đàm.
Mọi động tĩnh đều được thông báo.
Cho các con bạc ở bên trong.
Để chúng nhanh chóng tẩu thoát.
Mặt khác, hoạt động của tội phạm đánh bạc.
Không theo thời gian nhất định.
Gây khó khăn cho lực lượng công an triệt phá, truy quét.